các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ông Hoàng Văn Thu, 49 tuổi, trú tại huyện Bù Đăng, được người thân và hàng xóm phát hiện đã tử vong.
Trong tư thế hai tay bị trói chặt, chìm sâu dưới ao, cách nhà riêng của nạn nhân khoảng 500 mét.
Theo ghi nhận tại hiện trường, thi thể của ông Thu bị dìm sâu dưới ao khoảng 4 mét.
Hai tay ông Thu bị trói chặt bằng một sợi dây thừng dài.
Chính giữa hai tay được buộc chung với một cục sắt nặng khoảng 10 kg để giữ chặt nạn nhân dưới nước.
Còn tại Bắc Ninh, Công an huyện Quế Võ vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Đình Sơn, 24 tuổi và Nguyễn Đình Nhàn, 25 tuổi, cùng trú tại xã Yên Giả, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó ngày 4 tháng 6, hai đối tượng trên dùng xe máy không biển số đi trên quốc lộ 18 thì phát hiện chị Nguyễn Thị Dung ở xã Phương Liễu, huyện Quế Võ đang đi xe đạp điện, có để điện thoại trong túi quần.
Sơn đã điều khiển xe áp sát để Nhàn cướp chiếc điện thoại di động của chị Dung rồi tẩu thoát.
Không chỉ gây thiệt hại về tài sản, hành động táo tợn của tội phạm cướp giật còn gây nguy hiểm đến tính mạng của các nạn nhân.
Trước tình hình đó, thì lực lượng công an đã làm gì để đẩy lùi loại tội phạm này và nâng cao tinh thần cảnh giác cho nhân dân?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau được phóng viên thực hiện tại Hà Nam.
Đây là đối tượng Dương Văn Dũng, sinh năm 1988, trú ở thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm.
Hà Nam, vừa bị công an huyện Duy Tiên, Hà Nam bắt về hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.
Trước đó vào đêm ngày 29 tháng 5 năm 2016, Dũng đi xe máy đến đoạn đường vắng thuộc địa phận khu công nghiệp Đồng Văn 2, huyện Duy Tiên.
Thì gặp một đôi nam nữ đang ngồi tâm sự.
Dũng dùng dao đe dọa, cướp 1.500.000 đồng, một điện thoại di động iPhone 5s và khống chế nạn nhân thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau đó, Dũng tiếp tục đi đến khu vực xã Tiên Ngoại, huyện Duy Tiên.
Thì gặp một đôi nam nữ khác đang ngồi hóng mát.
Bằng thủ đoạn trên, Dũng đe dọa cướp 3 chiếc điện thoại di động nhãn hiệu Oppo. Tối ngày 29 tháng 5 năm 2016, tôi có đi vào khu công nghiệp Đồng Văn và sau khi đi được một đoạn tôi có phát hiện được một đôi thanh niên.
dũng dùng dao đe dọa cướp một triệu năm trăm linh nghìn đồng một điện thoại di động iphone năm s và khống chế nạn nhân thực hiện hành vi hiếp dâm
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.